Theo thông tin của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh An Giang, hiện nay tình hình mưa rông đã giảm.
Tuy nhiên, mực nước trên đầu nguồn Tân Châu vẫn lên nhanh và cao hơn so với cùng kỳ là 1,03 m.
Từ nay đến cuối tháng 8, An Giang chủ yếu chịu ảnh hưởng của trường gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên những ngày tới thời tiết chủ yếu có mưa rải rác, có nơi mưa vừa và rông.
Bên cạnh đó, do ảnh hưởng của đợt triều cường rằm tháng 7 kết hợp với lũ thượng nguồn sông Mekong về.
Mực nước tại các trạm trên địa bàn tỉnh sẽ lên nhanh và đạt mức cao nhất vào cuối tháng.
Dự báo ngày 31 tháng 8, mực nước tại Tân Châu có khả năng lên là 4 m, Châu Đốc lên 3,5 m.
chạm mức báo động 2, tại thành phố Long Xuyên là 2,5 m, chạm mức báo động 3.